Ra đời từ cuối thế kỷ thứ 19, đờn ca tài tử là một loại hình nghệ thuật dân gian truyền thống Nam Bộ.
Trải qua thời gian dài, loại hình nghệ thuật này có sức sống mãnh liệt, lan tỏa khắp các miền quê.
Tại Hậu Giang, bộ môn nghệ thuật này đã làm say mê lòng người và là món ăn tinh thần không thể thiếu đối với người dân.
Đặc biệt, với sự quan tâm hỗ trợ từ chính quyền địa phương, những câu lạc bộ đờn ca tài tử nơi đây ngày càng được nâng chất.
Định hướng gắn kết xây dựng chương trình giới thiệu tiềm năng du lịch của địa phương.
Kính thưa quý vị và các bạn, Hậu Giang tuy không phải là cái nôi của nghệ thuật đờn ca tài tử.
Nhưng bằng tình yêu đối với loại hình nghệ thuật này mà phong trào ca cổ cải lương của Hậu Giang.
Không kém phần sôi nổi. Hàng loạt câu lạc bộ gia đình đờn ca tài tử đã tạo được sân chơi tao nhã, bổ ích cho người dân nơi đây.
Một buổi sinh hoạt câu lạc bộ đờn ca tài tử tại thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Mỗi người, mỗi ngành nghề khác nhau, nhưng hai lần một tuần họ lại họp mặt cùng nhau.
Lời ca, tiếng hát như gắn kết niềm đam mê chung của mỗi người sau những giờ lao động mệt nhọc.
Không đơn thuần là những bài tân cổ giao duyên, đơn ca, song ca.
Mà thông qua đó, họ còn muốn truyền đạt, dạy dỗ, nhắc nhở con cháu, lưu giữ một chút cái hồn của đờn ca tài tử.
Ở Hậu Giang, niềm đam mê đờn ca tài tử đã lâu không chỉ bó hẹp ở một gia đình.
Mà dòng chảy của nó dọc từ xóm này sang xóm khác, địa phương này sang địa phương nọ.
Cái loại hình nghệ thuật đờn ca tài tử này rất là độc đáo và nói chung là nó là một cái món ăn tinh thần.
Của tất cả các anh chị mà có cùng đam mê, có thể giải trí sau những giờ lao động mệt nhọc.
Cái đờn ca tài tử này thì nó cũng có ý nghĩa là mình làm một cái gì đây là cái nghệ thuật.
Cái nghệ thuật bị mình đã có máu nghệ thuật rồi, làm nghệ thuật để có được một cái chút gì là trong cái cho cái.
Xã hội. Toàn tỉnh Hậu Giang có gần 100 câu lạc bộ đờn ca tài tử, đội nhóm với hơn 1.000 nghệ nhân.
Đây cũng là lực lượng nòng cốt của địa phương, từng đi tham dự nhiều cuộc thi trong và ngoài khu vực.
Trong đó, người được huy động từ câu lạc bộ gia đình đờn ca tài tử đã đạt nhiều thành tích.
Là một trong 21 địa phương ở các tỉnh thành Nam Bộ lưu giữ nghệ thuật này.
Hậu Giang đã xây dựng đề án.
Bảo vệ và phát huy giá trị di sản văn hóa phi vật thể, nghệ thuật đờn ca tài tử Nam Bộ.
Trên địa bàn tỉnh Hậu Giang giai đoạn 2022-2025 để tiếp tục bảo tồn, phát huy một cách sâu rộng.
Ngoài xây dựng mô hình gia đình tài tử, đào tạo lực lượng trẻ kế thừa.
Tỉnh cũng chú trọng việc gắn kết đờn ca tài tử với giới thiệu tiềm năng du lịch của địa phương.
Giúp các nghệ nhân có thêm cơ hội tăng thu nhập.
Để đảm bảo cuộc sống, nuôi dưỡng niềm đam mê lâu dài.
Tôi cũng dự kiến là sẽ kết hợp cùng với các cái điểm trường trên địa bàn thành phố Vị Thanh để rà soát xem những các cái em cháu nào có cái niềm đam mê. Chúng tôi sẽ thành lập một cái nhóm cùng sở thích và sẽ có cái hướng trình với lãnh đạo địa phương để mở các cái lớp tập huấn.
Cũng như tập hợp để làm cái câu lạc bộ để phát triển phong trào của địa phương. Tuy không phải là cái nôi của đờn ca tài tử, nhưng loại hình nghệ thuật này được đông đảo người dân Hậu Giang ưa thích.
Và trở thành một món ăn tinh thần không thể thiếu của cư dân miền sông nước.
Những nghệ sĩ không chuyên cũng mong chờ những định hướng, tính toán.
Đến những tour tuyến phù hợp để thiết đãi những bữa tiệc đờn ca đặc sắc.
Mang đậm bản chất, phong cách chơi của tài tử thật phóng khoáng, mượt mà.
Để câu du khách về với mình.
Nếu có dịp về với Hậu Giang thì xin mời quý vị cùng tham gia trải nghiệm loại hình nghệ thuật này.